Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế nêu quyết tâm trong hôm nay phải thông đường 71 để tập trung đưa phương tiện cơ giới vào các điểm sạt lở, đẩy nhanh tốc độ, tiến độ tìm kiếm công nhân thủy điện Rào Trăng Ba.
Cũng trong sáng nay, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thêm một thi thể công nhân thủy điện Rào Trăng Ba. Như vậy, tới thời điểm này đã tìm thấy 3 trên 17 người.
Đến ngày 22 tháng 10, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã giải tỏa được hơn 50% khối lượng công việc.
Vấn đề vật cản lớn nhất là cục đá lớn hàng chục khối nằm giữa đường 71 nối tiểu khu 67 đến thủy điện Rào Trăng 4 cũng đã có cách xử lý mà không cần phải nổ mìn như phương án ban đầu.
Từ sáng sớm ngày 23 tháng 10, các phương tiện xe múc, xe ủi đang tập trung xử lý các điểm sạt trượt.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế nhận định khó khăn trước mắt là phải đưa được các phương tiện cơ giới vào thủy điện Rào Trăng Ba để đẩy nhanh công tác cứu nạn cứu hộ.
Vì vậy, các lực lượng cần nỗ lực cao nhất để đến chiều 23 tháng 10 thông tuyến đường 71 lên Rào Trăng Ba, đồng thời thường xuyên theo dõi tình hình mưa lũ để thực hiện tìm kiếm, bảo đảm an toàn cho công tác cứu nạn cứu hộ.
Bộ Tư lệnh Quân khu 4, Cục Cứu hộ Cứu nạn Bộ Tổng Tham mưu Bộ Quốc phòng cũng đã nhận đề nghị đưa chó nghiệp vụ vào hiện trường Thủy điện Rào Trăng 3 để hỗ trợ lực lượng tham gia tìm kiếm, sớm đưa được các nạn nhân mất tích về với gia đình.